Thông thường chợ hoa xuân Trà Vinh mở rất sớm, bắt đầu bày bán với các loài cây kiểng.
Đến ngày 27 Tết là thời điểm nhộn nhịp nhất, tất cả các nhà trồng hoa đều đưa hoa về tham gia chợ Tết.
Cũng là thời điểm quyết định số lượng hoa cũng như giá cả hoa Tết.
Dù thời tiết năm nay không thuận, nhưng nhờ kinh nghiệm và áp dụng tiến bộ kỹ thuật.
Các nhà vườn trồng hoa Tết ở các làng hoa Trà Vinh vẫn cho ra hơn 500.000 chậu hoa các loại.
Hoa cúc và vạn thọ là hai loài hoa được trồng nhiều và được khách hàng ưa chuộng nhất.
Từ ngày rằm đến ngày 23 Tết, khoảng 60% hoa của nhà vườn đã bán xỉ cho thương lái khắp nơi.
Với giá từ 75 đến 80 nghìn đồng một cặp cúc.
Từ 50 đến 55 nghìn đồng một cặp vạn thọ, cao hơn khoảng 15% so với năm trước.
Sáng ngày 12 tháng 2, tức ngày 27 Tết, chợ hoa xuân Trà Vinh đã tràn ngập các loài hoa kiểng.
Của các nhà vườn trong tỉnh và các tỉnh lân cận về tham dự.
Hoa nhiều và nhiều chủng loại, nhưng giá bán lẻ vẫn cao, gần gấp 2 lần so với năm trước.